Trong chương trình kỳ họp thứ 7, Quốc hội đã dành một ngày rưỡi để thảo luận tại hội trường về kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2000.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2015.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, những mảng sáng của bức tranh kinh tế xã hội đã được nhận định một cách trung thực và khách quan nhất.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế còn tồn tại trong quá trình phát triển kinh tế xã hội.
Cũng như đóng góp các ý kiến để khắc phục những vấn đề này.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi bên lề với các đại biểu.
Các đại biểu đồng tình cao với báo cáo của Chính phủ về tình hình phát triển kinh tế xã hội của đất nước đã có nhiều thành tựu.
Các đại biểu cũng cho rằng bên cạnh đó vẫn còn những góc khuất của nền kinh tế đang ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống xã hội.
Cần phải được quan tâm và có giải pháp khắc phục.
Cái tình hình mà cái đầu tư trong cái.
Cái sức đầu tư hiện nay thì tôi nghĩ là hiện nay kể cả các cái nguồn vốn đã ít ỏi rồi.
Nhưng mà cái triển khai nó cũng rất chậm.
Tôi lấy ví dụ như cái kết quả triển khai cái vốn năm.
Vốn của nhà nước thì cái tỷ lệ cũng không đạt theo yêu cầu.
Rồi vốn vay, vốn trái phiếu chính phủ thì đều là không đạt yêu cầu.
Và nhiều nguồn vốn từ đầu năm đến nay thì gần như chưa triển khai được.
Ví dụ như phân khai nguồn vốn trung hạn, cái nguồn vốn.
Chỉ có 10.000 tỷ thôi mà đến thời điểm này chưa quyết phân khai được, tôi cho rằng là quá chậm.
Điển hình như vụ việc gian lận thi cử tại một số tỉnh miền núi như Sơn La, Hà Giang, Hòa Bình.
Xảy ra vừa qua khiến dư luận và cử tri, nhân dân trong cả nước bức xúc.
Đại biểu bày tỏ sự quan ngại trước vấn đề này.
Vấn đề mua bán điểm như đã qua.
Thực chất nó cũng là một dạng đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Và trong cái vấn đề mà.
Mua bán điểm thì nó chưa dừng lại ở đó.
Mà thực ra nó là căn cơ của vấn đề mua quan và bán chức.
Đã có những cử tri đó là ví von một điều là.
Những cái trường hợp như vậy nó giống như một thị trường giáo dục chợ đen.
Và điều này rất là đáng chua xót.
Gian lận trong thi cử sẽ là một tiền lệ xấu ảnh hưởng đến nền giáo dục của nước nhà.
Ảnh hưởng đến tương lai của nhiều em học sinh.
Tạo ra sự không công bằng, mất ổn định trong tâm lý, suy nghĩ của các phụ huynh học sinh.
Và của chính các em đã nỗ lực phấn đấu học tập hết mình.
Đại biểu cho rằng đây là một trong những mảng tối của bức tranh kinh tế xã hội.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt của cơ quan chức năng.
Làm sao để có thể là lấy lại công bằng cho những em đã vì cái sự việc này.
Mà mất cái cơ hội trong mùa thi vừa qua.
Nhưng mà đây cũng chỉ là một câu chuyện mà thuộc điều chỉnh của pháp luật.
Điều tôi quan tâm là thông qua câu chuyện này đã đến lúc nó gióng lên một hồi chuông cảnh tỉnh rằng.
Chúng ta phải làm gì, phải làm như thế nào để cho cái sự nghiệp giáo dục của Việt Nam.
Là chúng ta tạo ra một cái môi trường là thầy ra thầy, trò ra trò.
Và cái sự đầu tư của xã hội, cái sự quan tâm của các cấp các ngành.
Nó đúng mục tiêu để xây dựng lên những con người Việt Nam.
Có phẩm chất của người Việt Nam mới để hướng tới một cái phẩm cách quốc gia chúng ta.
Trong hội nhập và phát triển hiện nay.
Qua một ngày rưỡi thảo luận về tình hình kinh tế xã hội của đất nước.
Đã có nhiều ý kiến công tâm, trung thực của các đại biểu.
Đề cập đến các vấn đề đang nhận được sự quan tâm của dư luận cùng cử tri cả nước.
Thành viên chính phủ, các tư lệnh ngành đã thẳng thắn nhận trách nhiệm về mình.
Để tiếp tục có những giải pháp khắc phục.
Điều này cho thấy tinh thần quyết tâm đổi mới của chính phủ.
Các bộ ngành trung ương cùng tập trung thực hiện mục tiêu xây dựng chính phủ.
Hành động, kiến tạo, liêm chính, phục vụ phát triển, phục vụ nhân dân.